Hợp tác thương mại giữa Việt Nam Thái Lan những năm gần đây đang được mở rộng.
Hai nước là đối tác kinh tế quan trọng của nhau, trao đổi thương mại giữa hai nước liên tục tăng trưởng.
Trong năm 2018, hoạt động thương mại đầu tư của hai nước đạt khoảng 17,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,4% so với năm 2017.
Riêng 2 tháng đầu năm 2019, trao đổi thương mại đã đạt 2,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,7% so với 2 tháng đầu năm 2018.
Triển lãm thương hiệu hàng đầu Thái Lan năm 2019 đã quy tụ hơn 200 doanh nghiệp hàng đầu của Thái Lan.
Với nhiều sản phẩm đa dạng và có chất lượng trong ngành thực phẩm, đồ uống, hàng gia dụng, dệt may, thiết bị điện, mỹ phẩm, v.v.
Triển lãm còn thể hiện được tiềm năng thị trường Việt Nam trong khối ASEAN được các doanh nghiệp hướng đến.